Trong không khí cả nước chuẩn bị đón Tết cổ truyền Đinh Dậu 2017, hưởng ứng phong trào Tết vì người nghèo.
Sáng nay, Chủ tịch nước Trần Đại Quang cùng đoàn công tác đã về thăm, tặng quà cho các gia đình chính sách, hộ nghèo.
Tại xã Gia Phú, huyện Bảo Thắng và xã Bản Khoang, huyện Sapa của tỉnh Lào Cai.
Đến thăm xã Gia Phú, huyện Bảo Thắng, Chủ tịch nước Trần Đại Quang vui mừng nhận thấy thời gian qua.
Mặc dù còn nhiều khó khăn nhưng với tinh thần phấn đấu, Đảng bộ, chính quyền và đồng bào các dân tộc xã Gia Phú.
Đã nỗ lực vươn lên và đạt được nhiều kết quả đáng khích lệ trong xây dựng nông thôn mới và giữ gìn an ninh trật tự.
Chủ tịch nước mong muốn chính quyền xã Gia Phú tập trung lo Tết cho các gia đình chính sách, hộ nghèo.
Để bảo đảm nhà nhà đều có Tết, mọi người đều vui Tết trong không khí đầm ấm nhất.
chủ tịch nước mong muốn chính quyền xã gia phú tập trung lo tết cho các gia đình chính sách hộ nghèo
để bảo đảm nhà nhà đều vui tết trong không khí đầm ấm nhất
chủ tịch nước mong muốn chính quyền xã gia phú tập trung lo tết cho các gia đình chính sách hộ nghèo
Chủ tịch nước mong các cấp chính quyền địa phương tiếp tục làm tốt hơn nữa việc chăm lo đời sống cho đồng bào các dân tộc.
Nhất là các đối tượng chính sách, mẹ Việt Nam anh hùng, thương binh bệnh binh, gia đình liệt sĩ, gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Đến thăm xã Bản Khoang, huyện Sapa, trên cơ sở đặc thù của địa bàn, thời tiết khắc nghiệt.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị các cấp chính quyền và đồng bào các dân tộc tỉnh Lào Cai.
Phải phát huy tinh thần tự lực tự cường, tiếp thu tiến bộ khoa học kỹ thuật, mạnh dạn nghiên cứu.
Tìm tòi hướng sản xuất phù hợp với điều kiện địa phương.
Chủ tịch nước gợi mở, với địa hình như Sapa, cần có sự tổng kết đúc rút kinh nghiệm.
Nhằm mở rộng mô hình tổ chức nuôi cá nước lạnh mà hiện đồng bào đã triển khai bước đầu đạt kết quả khả quan. Trẻ mình phải tích cực ở trên đưa những cái.

phải phát huy tinh thần tự cường tiếp thu tiến bộ khoa học kỹ thuật mạnh dạn nghiên cứu